Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức gặp mặt 100 trí thức khoa học và công nghệ tiêu biểu năm 2015.
Tới dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đại biểu có mặt là các nhà tri thức, khoa học đã đạt các giải thưởng khoa học và công nghệ trong nước.
Quốc tế, giải thưởng Hồ Chí Minh, các nhà giáo, nhà khoa học từ các trường đại học, viện nghiên cứu có nhiều thành tích.
Đóng góp cho sự phát triển của khoa học và công nghệ của đất nước.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Võ Văn Thưởng cho biết đây là dịp để lãnh đạo Đảng, Nhà nước trao đổi với các trí thức.
Nhà khoa học tiêu biểu về nhiệm vụ của ngành khoa học và công nghệ, đội ngũ trí thức khoa học công nghệ trong thời gian tới.
Đồng thời cũng là dịp để thể hiện sự quan tâm, tôn vinh sự đóng góp của đội ngũ trí thức Việt Nam.
Cơ hội để lãnh đạo Đảng, Nhà nước lắng nghe tiếp thu các ý kiến đóng góp, tâm tư nguyện vọng của đội ngũ trí thức, nhà khoa học.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế sâu rộng, Đảng và Nhà nước luôn coi trí thức là lực lượng lao động sáng tạo đặc biệt quan trọng.
Đầu tư xây dựng đội ngũ trí thức là đầu tư cho phát triển bền vững của đất nước.